Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Văn phòng Chính phủ về thuê tư vấn quốc tế nghiên cứu.
Ra soát quy hoạch và xây dựng phương án mở rộng cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhận thấy việc thuê tư vấn nước ngoài có đủ uy tín, năng lực và kinh nghiệm.
Để tiến hành đánh giá hiệu quả sử dụng đất cho hàng không, khảo sát, lập điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Không bị giới hạn về quy hoạch sử dụng đất nhằm nâng cao công suất khai thác.
Phù hợp với tốc độ phát triển vận tải và kế hoạch xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Phương án 1 theo đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải là phù hợp và rất cần thiết nhằm bảo đảm khách quan, minh bạch.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, phương án này đòi hỏi thời gian là 12 tháng sau khi tuyển chọn tư vấn.
Do vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng Chính phủ có cơ chế đặc thù để rút ngắn tiến độ lựa chọn tư vấn nước ngoài.
Với thời gian thực hiện trong 6 tháng.